các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Như vậy là tính đến 18 h ngày 1 tháng 8, Việt Nam có tổng cộng là 586 ca mắc COVID-19.
Trong đó 304 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Số lượng ca mắc mới liên quan tới Bệnh viện Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 cho tới nay là 142 ca.
Cũng đến thời điểm này thì đã có 373 trên 586 ca bệnh COVID-19 của nước ta được công bố khỏi bệnh.
Chiếm 66,8 tổng số ca bệnh.
Và tính đến chiều ngày 1 tháng 8, trong số các bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Đang được điều trị, theo dõi sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Có 14 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính từ 1 đến 2 lần với SARS-CoV-2.
Hiện nay thì còn 169 bệnh nhân dương tính với virus gây COVID-19, số ca tử vong là 3 ca.
Vào ngày hôm nay, thay mặt Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Đã ký công điện số 1021 CDTTG về việc tập trung ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lũ.
Theo công điện, áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông tiếp tục di chuyển nhanh về phía đất liền nước ta.
Và có thể sẽ mạnh lên thành bão.
Dự báo ngày mai, bão có thể đổ bộ vào đất liền gây rông lốc, gió giật mạnh, mưa lớn.
Tại các tỉnh từ Quảng Trị trở ra, nhất là các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Nam Đồng bằng Bắc Bộ và một số địa phương khu vực Tây Bắc.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão và mưa lũ lớn.
Có thể xảy ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Tại một số địa phương, hạn chế thiệt hại tính mạng và tài sản của nhân dân do thiên tai.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ ngành có liên quan, các địa phương.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, bão và mưa lũ.
Kịp thời chỉ đạo khẩn trương phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Đồng thời tập trung thực hiện một số nhiệm vụ cụ thể trong công điện đã nêu.
Tại tỉnh Bình Phước, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Đốp vừa khởi tố bị can.
Đối với Trần Văn Sáng, chú ấp Thanh Thủy, thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp về tội cướp giật tài sản.
Sáng là đối tượng đã có hai tiền án về các tội cố ý gây thương tích và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có, mới ra tù năm 2019.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 17 tháng 7, Sáng chở Nguyễn Quốc Vĩnh cùng chú.
Tại thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp, trên xe mô tô hiệu Sirius, khi đến đoạn đường thuộc ấp.
Thanh Trung, thị trấn Thanh Bình phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô ngược chiều.
Trên tay cầm chiếc điện thoại di động Samsung. Ngay sau đó Sáng đã vòng xe quay lại áp sát.
Người thanh niên để Vĩnh cướp giật chiếc điện thoại. Bị nạn nhân chống trả, Vĩnh đã dùng.
Bình xịt hơi cay xịt vào nạn nhân để cả hai tẩu thoát. Vào cuộc điều tra đến hơn 20 giờ cùng ngày.
Sáng đã bị công an bắt giữ cùng tang vật là chiếc điện thoại. Riêng Vĩnh hiện đã bỏ trốn khỏi địa phương. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.